Nhiều thì cái lượng nội dung mà người sử dụng tạo ra sẽ ngày càng lớn, kèm theo đó là những cái nội dung lệch chuẩn cũng có thể sẽ tăng lên theo cấp số nhân, dẫn đến việc rất khó quản lý.
Ở Việt Nam có khoảng 50 triệu người sử dụng Internet.
Phần lớn là tham gia mạng xã hội.
Theo thống kê của Bộ Thông tin và Truyền thông, năm 2018, Việt Nam có khoảng 55 triệu người sử dụng mạng xã hội, chiếm gần 57% dân số.
Theo nhiều chuyên gia, việc xuất hiện những thông tin độc hại trên mạng xã hội ngày càng nhiều.
Vì vậy, việc giám sát, quản lý phải tận gốc, bởi đó là nền tảng để tạo nên và phát tán những nguồn thông tin đó.
Các cái công ty mà tạo ra mạng xã hội cần phải tận dụng công nghệ 4.0 và xây dựng các thuật toán.
Để kiểm soát ngay từ đầu tất cả những cái nội dung lệch chuẩn để ngăn chặn và xóa bỏ.
Những nội dung này không cho tồn tại ở trên mạng internet nữa. Chúng ta không có tầm nhìn xa, chiến lược xa thì chúng ta buộc phải chạy theo để sửa thôi, để sửa. Và nếu mà chúng ta không sửa thì những cái người mà ví dụ như Cục Phát thanh và Truyền hình, họ có một cái gậy đấy rồi, nhưng cái gậy đấy nếu đã lỗi thời thì cũng không thể hiệu quả được. Cho nên là tôi nghĩ rằng là một là chúng ta phải xây dựng một cái bộ luật với một cái tầm chiến lược, tầm nhìn rất là xa. Hai là các cái thông
Hướng dẫn, tức là luật thậm chí là phải để mở, để mở, để mà thay đổi, tức là khi mà xã hội phát triển, tức là một năm sau đã thay đổi rồi.
Thì chúng ta có những cái thông tin, có những thông tư hướng dẫn hoặc là chúng ta có những cái sửa đổi mở rộng thêm ở những cái luật, ở những cái phần mở rộng đấy.
Sự bất cập của hành lang pháp lý chưa bắt kịp với sự thay đổi của công nghệ và biến chuyển của xã hội.
Những thông tin xấu, độc hại được lan truyền nhanh chóng.
Hạn chế thông tin xấu, độc hại, phản cảm trên mạng xã hội.
Đó không chỉ là thách thức lớn đối với Bộ Thông tin và Truyền thông, mà còn là ý thức của mỗi người dân.
Nếu người sử dụng mạng xã hội, đặc biệt là giới trẻ, quá dễ dãi với thông tin hình ảnh thiếu văn minh sẽ dẫn đến hành vi lệch chuẩn trong xã hội. Đi sâu vào vấn đề đi. Thế cháu chơi game từ. Kỹ.

kỹ năng sống gần như bằng không nhận thức chậm chạp và ngây ngồ
đây dường như là một đứa trẻ chứ không phải là một thanh niên đã trở thành một người đàn ông
Như cháu với bác sĩ ạ. À. Đầu óc nó có thảnh thơi, nó nhẹ nhàng hay không?
Sau một đợt điều trị cai nghiện trở về, tiếp xúc lại với môi trường game online đã khiến người thanh niên này tái nghiện trở lại.
Và những ám ảnh về game vẫn chưa chấm dứt bởi nó đã ăn sâu vào tiềm thức.
Game thì rất là tuyệt bởi do trí óc, do sự tưởng tượng của các nhà tạo ra ngành game đấy chứ không phải là thật.
Tại bố mẹ cháu chưa hiểu hết về game.
Vào điều trị tâm thần. Với sự can thiệp của bác sĩ chuyên khoa thần kinh và thuốc đặc trị, liệu trình điều trị tâm thần tích cực lần thứ hai này đang giúp cậu dần lấy lại được cân bằng giữa game và đời sống thực tại.
Song điều đó có lẽ đã quá muộn, bởi sự phá hủy đối với não bộ, hệ thần kinh là cực kỳ khủng khiếp, có thể gây ra những tổn thương vĩnh viễn khi nghiện game.
Cậu này là.
Sinh viên năm đến 19 tuổi thì lúc đầu thì bạn ấy cũng chỉ chơi game mang chất là chơi cho nó vui vui thôi, nhưng mà cứ càng ngày càng chơi nhiều thì một ngày cậu cứ chơi nhiều quá mà có thể có một ngày cậu chơi đến hàng chục tiếng một ngày, và bây giờ dẫn đến cái tình trạng nghiện game.
Thực ra nghiện game nó cũng giống như là các cái loại nghiện khác, được đặc trưng bởi một số những cái dấu hiệu, ví dụ như là mất kiểm soát, cá nhân mất cái khả năng kiểm soát đối với cái việc là chơi game của mình.
Thứ hai nữa là các cái dấu.
Hiệu là dung nạp, ví dụ như là cái thời gian chơi game càng ngày càng tăng thì mới thỏa mãn, đem lại một cái sự thỏa mãn giống như là lúc đầu mà cá nhân không thể nào kiểm soát được cái khoảng thời gian càng ngày càng tăng của mình.
Qua cái quá trình khám và điều trị thì bạn này có một cái triệu chứng của cái trầm cảm sau chơi game.
Thì cái trầm cảm sau chơi game bản chất của nó là khi mình chơi game nhiều như vậy thì các cái tế bào thần kinh bị cạn kiệt chất dẫn truyền thần kinh.
Và khi nó cạn kiệt chất dẫn truyền thần kinh như thế thì nó.
Gây nên cái chứng trầm cảm sau chơi game.
Đối với tôi, Dota 2 là game có ma lực nhất bởi nó khiến tôi ngày đêm chiến đấu cùng các vị thần, yêu quái mà quên ăn quên ngủ.
Chỉ trong một thời gian, tôi đã gầy đi rất nhiều do nhiều đêm không ngủ, gò má hốc hác vì lắm lần bỏ ăn.
Mọi môn học kiến thức đã trôi theo dòng chảy của thời gian khi tôi theo game bỏ học.
Chỉ trong vòng 2-3 tháng, từ một học sinh giỏi, thể lực tốt, tôi đã trở thành một kẻ cá biệt.
Cơ thể ốm yếu khi trở thành con nghiện game online.
Lá thư của một học sinh nghiện game có lẽ đã phần nào nói lên được những mức độ nguy hiểm của trò chơi game online.
Song theo lời của các chuyên gia thì đó chưa phải là tất cả.
Khi chơi game thì chơi ở trong nhà không đã.
Mà các bạn ấy sẽ ra quán net để các bạn ấy chơi.
Mà khi đã ra quán net chơi thì các bạn ấy bắt đầu sa ngã vào các cái tệ nạn xã hội như.
Hút cần cỏ, rồi shisha, rồi băng đảng, lập băng đảng.
Có nhiều người bị gọi là nghiện game và bị phụ thuộc game đến cái mức là giữa cái đời sống ở trên game và đời sống thực thậm chí còn không phân biệt được.
Thế cho nên là nó sẽ có những cái gọi là hành động mà chúng ta có thể thấy rằng là nó rất là vô lý, nó không thể ngờ được.
Và nó hoàn toàn là bắt chước một cái mẫu hình nào đấy ở trên game.
Và thậm chí là ở trên các cái trò chơi trực tuyến ấy, thì các cái trò chơi có thiết lập các cái chương trình kết nối.
Với những người chơi khác thì các bạn ấy cũng có thể lập các cái gia đình ảo trên đó.
Và nguy cơ tiềm ẩn ở trên đó là rất cao đối với học sinh của mình.
Hai câu chuyện cùng những ví dụ buồn đã cho thấy một sự thật quá đau lòng.
Trong 28 triệu game thủ, xấp xỉ 1/4 dân số Việt Nam chơi game thì độ tuổi từ 16 đến 24 chiếm gần 40%.
Đây là con số thống kê của công ty Force Ấn Độ trong một cuộc khảo sát mang tên.
Sức mạnh của trò chơi điện tử trên điện thoại di động ở Việt Nam. Nè, lên lên lên lên lên lên.
Các bậc phụ huynh đã trao cho con cái mình những thiết bị điện tử thông minh.
Cùng những dịch vụ Internet với ngân hàng dữ liệu data khổng lồ.
Nhưng thật đáng tiếc, chúng ta lại không trao cho chúng những kỹ năng sống cần thiết.
Một có bạn thì học sinh trường chuyên, học rất giỏi.
Nhưng mà bố mẹ quá khắt khe về cái việc là bạn phải chia sẻ với người khác.
Thế và khi mà bố mẹ không hiểu, bữa ăn cơm cũng nói đi nào cũng nói.
Ngồi xem tivi cũng thấy chương trình Cặp Lá Yêu Thương cũng nói con.
Và cuối cùng là con bị trầm cảm.
Trầm cảm và sau đó thì bạn ấy trốn vào game.
Bạn ấy chơi game tối ngày, bạn ấy chơi không còn biết trời đất gì nữa luôn. Đó, và.
Sau đó thì đến cái mức độ là bạn ấy quay ra bạn ấy muốn tự tử.
Tôi nghĩ rằng là so với cả nước gọi là các cái nước phát triển thì có những cái chính sách.
Có những cái luật nhất định mà họ có thể xử phạt bố mẹ nếu mà bố mẹ.

Hoặc là để cho con chơi hoặc là tiếp cận với cả internet.
Hoặc là các cái game không phù hợp với cả độ tuổi thì thậm chí là.
Còn phải chịu một số những cái trách nhiệm, thậm chí là trách nhiệm hình sự.
Hay là bị phạt hành chính cơ.
Nhưng mà hiện nay thì đối với cả chúng ta thì hoàn toàn là chưa có những cái chính sách như thế này.
Đặt quá nhiều kỳ vọng mải mê kiếm tiền, bỏ mặc các em tự bơi trong biển thông tin.
Mà những cám dỗ như game online đang phá hủy cuộc đời của không ít trẻ em, thanh thiếu niên như hiện nay.
Không biết đến khi nào chúng ta, những người đang làm cha làm mẹ, mới thực sự thức tỉnh.